Đã nhiều năm nay, mỗi năm các con sông của tỉnh Hà Nam đều xảy ra hàng chục đợt ô nhiễm nghiêm trọng.
Tình trạng ô nhiễm này đã ảnh hưởng đến đời sống cũng như là sức khỏe của hàng nghìn hộ dân sống cạnh lưu vực các con sông.
Những ngày qua tại khu vực sông Châu, tình trạng nước sông đen kịt, cá chết nổi trắng sông lại tiếp tục tái diễn.
Gia đình ông Nguyễn Văn Luận đầu tư cả trăm triệu đồng để nuôi cá trên sông Châu.
Nhưng bao nhiêu tiền của và công sức bỗng tan biến theo dòng nước.
Đợt ô nhiễm này khiến gia đình ông thiệt hại khoảng 7 tấn cá.
Ông buộc phải vớt cá lên cho người dân địa phương bón cây ăn quả để không gây thêm ô nhiễm môi trường dòng sông.
Tiền thì đầu tư vào bao nhiêu thì giờ đổ ra hết ngoài sông, chẳng kêu ai được, chẳng nói ai được, thì dân thì thôi cũng phải đành chịu thôi, bỏ bao tiền của ra thì thôi kêu ai giờ. Theo người dân địa phương, bắt đầu từ ngày 9 tháng 9, sông Châu đoạn chảy qua địa phận các xã Đinh Xá.
Thành phố Phủ Lý, xã Tiên Sơn, thị xã Duy Tiên.
Xảy ra tình trạng ô nhiễm nghiêm trọng, ảnh hưởng trực tiếp đến hàng chục hộ dân sinh sống bằng nghề nuôi cá nhiều năm nay.
Làm nào cho môi trường nó phải đỡ độc hại này, dân tôi còn chăn nuôi được, còn kiếm được đồng ra, và tôi 70 tuổi rồi.
Nhưng mà tôi phải lăn lưng đi làm và tự nhìn thấy cá tôi nó chết, tôi xót xa lắm.
Theo thống kê, mỗi năm các dòng sông tại Hà Nam xảy ra từ 10 đến 12 đợt ô nhiễm do nước thải từ Hà Nội thải về qua sông Đáy.
Người dân Hà Nam mong chờ cơ quan chức năng phải có biện pháp xử lý triệt để vì sự việc này đã diễn ra nhiều năm.
Và thường xuyên làm ảnh hưởng lớn đến môi trường sinh thái các con sông của Hà Nam.
Và ảnh hưởng sâu đến sinh hoạt, sức khỏe và sản xuất nông nghiệp của người dân nơi đây.